Tại Nghệ An, cá nhân ông Trương Văn Hiền, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Vật tư Nông nghiệp Nghệ An đã trao tặng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Vinh 25 tấn gạo, tổng trị giá 400 triệu đồng.
Ngay sau lễ tiếp nhận, Ủy ban Mặt trận thành phố Vinh đã phân bổ số gạo trên cho 25 phường xã trên địa bàn để hỗ trợ cho các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn.